Duma quốc gia Nga hôm qua đã thông qua thỏa thuận với Trung Quốc về hợp tác chống khủng bố ly khai và cực đoan.
Thỏa thuận đã được Tổng thống Nga Vladimir Putin đệ trình hôm 28 tháng 9.
Sau khi được ký kết tại Bắc Kinh trước đó một ngày nhằm phát triển hợp tác song phương về chống khủng bố, ly khai và cực đoan.
Bằng việc áp dụng các biện pháp chung nhằm ngăn chặn các vụ tấn công khủng bố.
Theo thỏa thuận, hai nước sẽ trao đổi thông tin trong quá trình phòng chống các hoạt động phạm tội của những kẻ khủng bố và cực đoan.
Nhóm họp và tham vấn thường kỳ cũng như phối hợp nhằm chấn áp tội phạm ở khu vực biên giới Trung Nga.